Ngày 21 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Trần Thị Hồng Hạnh.
Sinh năm 1970, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, trong thời gian qua, Hoàng Kim Len tiếp tục quảng cáo nhiều dự án phân lô bán nền.
Ở một số quận huyện tại tp hcm thu hút hàng trăm người mua.
Tuy nhiên, những dự án mà Hoàng Kim Len là dự án không có thật, chưa được cơ quan chức năng cấp phép.
Ngoài ra, bà Hạnh cũng bị điều tra về việc thỏa thuận chuyển nhượng 4 căn nhà sai phép.
Tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng điều tra vụ việc và kêu gọi các nạn nhân của công ty Hoàng Kim Len.
Đến Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tp Hồ Chí Minh.
Để cung cấp thông tin hỗ trợ điều tra, bảo vệ quyền lợi cá nhân.